Sau thời gian bơm thuốc, kích thích bộ rễ hàng cây cổ thụ trên đường Kim Mã, hàng chục công nhân viên lại tiếp tục cắt tỉa, di chuyển 106 cây xanh về trồng trong vườn ươm ở tỉnh Hưng Yên.
Tại khu vực Kim Mã Voi Phục, một phần làn đường đã được hạn chế để cắt tỉa hàng cây phục vụ thi công dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Sau khi Hà Nội có phương án di chuyển hàng cây trên phố Kim Mã, nhiều người dân đã bày tỏ sự tiếc nuối.